Hôm nay thứ sáu ngày 30 tháng 7 và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết đáng chú ý.
Quý vị thân mến, sau cơn mưa lớn vào chiều tối ngày hôm qua thì người dân Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng đã được tận hưởng một buổi tối mát mẻ và dễ chịu.
Kiểu thời tiết này vẫn sẽ lặp lại trong ngày hôm nay, thế nhưng trước khi mưa thì sẽ xuất hiện thì trong ngày trời vẫn nắng và oi nóng với nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 36 độ C.
Với Trung Bộ thì nắng nóng và nắng nóng gay gắt vẫn tiếp tục duy trì trong ngày hôm nay trên khu vực.
Có nơi còn xuất hiện nắng nóng đặc biệt gai gắt cùng mức nhiệt là từ 35 cho tới 38 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Độ ẩm trong không khí trung bình giao động trong khoảng từ 40 đến 60%.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C là từ 11 cho tới 17 giờ và trong khoảng thời gian này thì người dân hãy hạn chế ra ngoài giữa thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Lúc mà nắng đạt với cường độ mạnh nhất để đảm bảo sức khỏe. Cùng với đó là cần cảnh giác với nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực.
Dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cháy rừng.